Ngày 8 tháng 12 tại Phú Thọ, Ban Dân vận Trung ương tổ chức hội nghị giao ban công tác dân vận các tỉnh Trung Du và miền núi phía Bắc năm 2000.
Đồng chí Thào Xuân Sùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Dân vận Trung ương chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, Ban dân vận các tỉnh đã tập trung phân tích, làm rõ những kết quả đạt được trong quá trình triển khai công tác dân vận tại địa phương.
Nêu lên những phương pháp vận động nhân dân giải quyết những vấn đề nổi cộm ở cơ sở, đồng thời đề xuất, kiến nghị với Trung ương.
Nghiên cứu cơ chế chính sách mới để tiếp tục đổi mới phương pháp, công tác dân vận theo tinh thần nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Thực hiện năm dân vận chính quyền 2018, Ban dân vận Trung ương yêu cầu Ban dân vận các tỉnh cần có giải pháp khắc phục.
Để nâng cao chất lượng và hiệu quả công tác dân vận, nâng cao chất lượng và hiệu quả lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy, tổ chức đảng về công tác dân vận.
Tăng cường công tác phối hợp Ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội để giải quyết kịp thời các vấn đề bức xúc trong xã hội.
Tiếp tục xây dựng các mô hình dân vận khéo, góp phần xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.